Trong khi công tác kiểm phiếu đang diễn ra, thì đảo Guam ở Tây Thái Bình Dương đã công bố kết quả bầu cử vào sáng nay.
Theo đó, thì Đảng Dân Chủ vẫn giữ được chức thống đốc và cơ quan lập pháp trên đảo Guam.
Nhưng đại biểu không có quyền bỏ phiếu của vùng lãnh thổ này tại Hạ viện nhiệm kỳ tới sẽ là người của Đảng Cộng hòa.
Đây được coi là thông tin có ý nghĩa tinh thần đối với phe Cộng hòa trong cuộc bầu cử năm nay.
Nơi những chú voi đặt kỳ vọng giành lại quyền kiểm soát hai viện quốc hội.
Số liệu từ các cơ quan bầu cử của hòn đảo này cho hay, ông James Moylan đã nhận được 52,19% phiếu bầu.
Ông là đảng viên Cộng hòa thứ hai đại diện cho Guam tại Hạ viện kể từ khi vị trí đại biểu này được thành lập vào năm 1900.
Trong khi đó, theo dự đoán của hãng tin CNN, thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Tim Scott sẽ giành chiến thắng.
Trong cuộc đua vào Thượng viện ở bang South Carolina khi đánh bại hạ nghị sĩ Dân chủ Crystal Matthews.
Cũng theo thăm dò từ những người rời khu vực bỏ phiếu.
Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ ở bang Georgia Raphael Warnock có khả năng giành chiến thắng trước đối thủ Đảng Cộng hòa Herschel Walker.